Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, rạng sáng ngày 21 tháng 4, một vụ cháy kinh hoàng đã xảy ra tại một ngôi nhà 3 tầng.
Ở ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Khiến 5 người trong một gia đình tử vong thương tâm.
Văn phòng Ủy ban dân tp Hà Nội vừa có văn bản thông báo ý kiến chỉ đạo.
Của Chủ tịch Ủy ban dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Khiến 5 người tử vong tại phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Cụ thể, văn bản của Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội nêu, vào khoảng 1 giờ 10 phút ngày 21 tháng 4.
Tại khu vực nhà B9 tập thể Kim Liên, ngõ 65 Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Xảy ra vụ hỏa hoạn gây hậu quả nghiêm trọng, làm 5 người tử vong, 2 người bị thương.
Về việc này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội giao công an thành phố chỉ đạo các đơn vị.
Điều tra nguyên nhân vụ hỏa hoạn, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật nếu có vi phạm.
Chủ tịch thành phố cũng giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội và Ủy ban dân quận Đống Đa.
Phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức thăm hỏi, động viên, hỗ trợ đối với gia đình các nạn nhân.
Kết quả thực hiện báo cáo Thành ủy, Ủy ban dân thành phố trước ngày 25 tháng 4.
Thông tin kịp thời đến các cơ quan báo chí về kết quả điều tra vụ việc.
Ban đầu, vụ cháy xảy ra vào khoảng 1 giờ 13 phút ngày 21 tháng 4 tại ngôi nhà hai tầng một tum.
Ở gần khu B9 tập thể Kim Liên, ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, những người trong nhà đang ngủ say nên không phát hiện khói và lửa.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an quận Đống Đa đã triển khai lực lượng tới hiện trường.
Tổ chức cứu nạn cứu hộ và khống chế ngọn lửa, không để đám cháy lan sang căn hộ khác.
Đại diện Ủy ban dân quận Đống Đa xác nhận vụ hỏa hoạn đã khiến 4 người tử vong tại chỗ.
Trên đường đi cấp cứu. Riêng hai người chạy lên tầng tum, tự thoát sang mái nhà tầng 2 bên cạnh.
Thì được lực lượng công an cùng người dân hướng dẫn cứu thoát.
Theo thông tin từ Công an tp Hà Nội, vào hồi 1 giờ 13 phút ngày 21 tháng.
Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy.
Tại nhà số 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 Phạm Ngọc Thạch, phường Kim Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Ngay sau đó, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an thành phố đã điều động một xe chỉ huy.
Bốn xe chữa cháy thuộc công an quận Đống Đa và công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường.
Đến 1 giờ 18 phút cùng ngày, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tiếp cận hiện trường vụ cháy tại tầng 1 của nhà dân, tiếp giáp nhà B9 tập thể Kim Liên.
Phường Kim Liên, quận Đống Đa là nhà của bà Đoàn Thị Mờ.
Khi đám cháy bùng lên, có hai người đã tự thoát sang mái nhà tầng 2 bên cạnh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã triển khai thang đưa hai người gồm.
Ông Bùi Ngọc Lờ và cháu Bùi Quang Hát từ mái nhà xuống vị trí an toàn.
Đồng thời triển khai tổ chức chữa cháy và thực hiện tìm kiếm người bị nạn.
Tại tầng 2 phát hiện một nạn nhân, cháu Bùi Gia Hát, con trai của ông L.
Còn dấu hiệu hô hấp, đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, sau đó tử vong tại bệnh viện.
Đến 1 giờ 23 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Có 4 người tử vong tại hiện trường gồm bà Đoàn Thị Mờ sinh năm 1948, chủ hộ.
Bà Đỗ Mai Hát sinh năm 1985, con dâu của bà M.
Anh Bùi Ngọc Khờ, sinh năm 1985, con ruột bà M.
Cháu Bùi Nam Phờ, sinh năm 2012, con trai của ông L.
Một người tử vong tại bệnh viện, cháu Bùi Gia Hát sinh năm 2021, con trai của ông L.
Hai người bị thương gồm anh Bùi Ngọc L sinh năm 1983, con trai bà M.
Và cháu Bùi Quang Hát sinh năm 2010, con trai ông L.
Ngôi nhà bà Đoàn Thị Mờ xây 3 tầng, tầng 1 diện tích khoảng 33 m.
tầng hai diện tích khoảng 20 m hai, tầng ba khoảng 10 m hai.
Theo Công an tp Hà Nội, diện tích đám cháy được xác định khoảng 10 m hai.
Làm thiệt hại tài sản gồm đồ dùng gia đình, gỗ, ván, nhựa, xe máy.
Vụ cháy cũng thiêu rụi nhiều tài sản.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, trước khi xảy ra vụ cháy tại Phạm Ngọc Thạch, chúng tôi vừa nói đến.
Tại Hà Nội đã xảy ra hàng loạt những vụ cháy với những cột khói lớn giữa ban ngày.
Khiến nhiều người dân kinh hãi. Rất may những vụ cháy này không gây thiệt hại về người.
Khoảng 12 giờ trưa ngày 19 tháng 4, một quán bún chả trên phố Nguyễn Hoàng.
Quận Nam Từ Liêm, Hà Nội bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Căn nhà gồm một tầng và một tầng tum. Ngọn lửa bùng lên nhanh, khói đen bốc cao.
Một số người dân tại hiện trường cho biết, thời điểm hỏa hoạn.
Bên trong quán có nhiều thực khách đang ăn trưa, bỏ chạy thoát thân.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Nam Từ Liêm.
Đã điều hai xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ tới hiện trường.
Đến khoảng 13 h 30 phút, ngọn lửa cơ bản được khống chế, không có thương vong về người.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Trước đó là vụ hỏa hoạn tại quán massage chân ở số 254 trên phố Đê La Thành, Đống Đa.
Xảy ra lúc gần 1 giờ chiều ngày 16 tháng.
Ngọn lửa xuất phát trên tầng cao nhất của ngôi nhà.
Người dân lưu thông trên phố Xã Đàn, quận Đống Đa, Hà Nội đã bất ngờ chứng kiến một cột khói bốc cao.
Giao thông trên tuyến phố ngưng trệ vì đám đông hiếu kỳ.
Ngay khi hỏa hoạn xảy ra, ba xe chữa cháy đã kịp thời có mặt.
Lực lượng chức năng tiến vào phía sau tòa nhà trên đường Xã Đàn, dập tắt đám cháy sau khoảng 30 phút.
Theo chia sẻ của một nhân chứng, mọi người chạy hết ra ngoài, một lúc sau thì xe cứu hỏa tới, chưa có thương vong gì.
Tôi tình cờ nghe điện thoại trên sân thượng thì thấy khói đen từ tòa nhà bốc lên.
Một lúc sau thì khói trắng bốc lên, những tiếng xốp hay tôn gì đó nổ lép bép.
Từ nhà tôi nhìn sang nhiều vật liệu dễ cháy.
Cũng chứng kiến vụ cháy, chị Hạnh sống ở gần ngôi nhà bị cháy cho biết.
Chị đang đứng ở sân thượng thì thấy khói bốc lên ngùn ngụt từ tầng thượng của ngôi nhà.
Nên đã hô hoán mọi người ở dưới gọi cứu hỏa.
Chị Hạnh kể, sau đó lửa và khói càng lớn, xuất hiện thêm những tiếng nổ. Khi tôi.
Xuống thì thấy nhiều người từ trong nhà chạy ra.
Theo người dân sống xung quanh, đám cháy bắt đầu từ khoảng gần 1 giờ trưa.
Sau nửa tiếng thì được dập tắt.
Vị trí đám cháy được xác định là quán massage chân ngâm thuốc người dao đỏ.
Nằm sâu trong ngõ 254 Đê La Thành, phường Thổ Quan, quận Đống Đa, Hà Nội.
Nơi xảy ra cháy ở tầng 8 số nhà trên là nơi sử dụng làm kho chứa đồ.
Lực lượng cứu hỏa đã nhanh chóng sử dụng vòi rồng áp sát ngôi nhà.
Từ các vị trí tầng cao, phun nước, tránh lây lan và tổ chức sơ tán nhân viên quán.
Khoảng 30 phút sau, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, hiện nguyên nhân vụ việc đang được làm rõ.
Chiều ngày 15 tháng 4, một lãnh đạo Ủy ban dân phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào 9 giờ 30 phút sáng cùng ngày tại tòa nhà ở địa chỉ 167 Hoàng Ngân.
Theo đó, ở thời điểm kể trên.
Bếp của nhà hàng Bay Buffet bất ngờ xảy ra hỏa hoạn.
Ngay sau đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở đã phối hợp các lực lượng.
Tại các tòa nhà trung cư liền kề đã kịp thời xử lý, dập tắt đám cháy.
Đồng thời, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ thuộc công an quận Cầu Giấy.
Cũng được huy động đến hiện trường để triển khai công tác chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy đeo mặt nạ phòng độc chạy lên từng tầng để tìm kiếm người nếu có.
Đồng thời phá kính để khói độc nhanh thoát ra ngoài.
Đến 10 giờ 30 phút, về cơ bản chỉ còn chút khói.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng tháo mặt nạ, di chuyển trở ra ngoài.
Theo một nhân viên làm bếp cho biết.
Vào thời điểm trên, lửa bắt nguồn từ khu vực bếp ăn bên dưới tầng hầm.
Một người làm bếp chia sẻ.
Chúng tôi thấy khói nghi ngút bốc lên nên chỉ vội chạy ra ngoài thoát thân.
Vị lãnh đạo này chia sẻ thêm, vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do cháy tại khu bếp của nhà hàng.
Thưa quý vị, những vụ cháy liên tiếp xảy ra trong thời gian gần đây đã gây thiệt hại lớn.
Và đáng buồn là đã có những thương vong về người được ghi nhận.
Dù nguyên nhân các vụ cháy này có là gì.
Thì những vụ việc vừa qua đã cho thấy một thực tế.
Các biện pháp phòng cháy chữa cháy cần được quan tâm ngay từ bước xây dựng nhà ở.
Và người dân cần được trang bị thêm những kỹ năng cần thiết.
Để đối phó với những vụ cháy bất ngờ xảy ra trong sinh hoạt hàng ngày.
Đây vốn dĩ là những kiến thức cơ bản nhưng đang bị bỏ quên vì tâm lý chủ quan của nhiều người.
Những thông tin tiếp theo về diễn biến vụ cháy sẽ được cập nhật trên kênh.
Nếu quan tâm những tin tức này, quý vị cũng đừng quên nhấn like và đăng ký kênh.